Thống như tuồng chèo, cải lương là tài sản vô giá trong kho tàng văn hóa dân tộc. Theo nghĩa ấy, các đơn vị nghệ thuật truyền thống chính là sự tích tụ và lan tỏa của những giá trị di sản mà cha ông để lại. Chính vì thế, cơ chế chính sách của nhà nước đối với các đơn vị này cần phải hết sức thận trọng và hết sức uyển chuyển trên tinh thần phải bảo tồn văn hóa dân tộc bằng mọi giá. Trong phần tin quốc tế, Thổ Nhĩ Kỳ gia tăng các hoạt động ở Địa Trung Hải bất chấp cảnh báo của Liên minh châu Âu EU. Tổng thống Mỹ Donald Trump bày tỏ sẵn lòng giúp giảm căng thẳng giữa hai đồng minh Nhật Bản và Hàn Quốc. Thưa quý vị, bất chấp những cảnh báo của Liên minh châu Âu EU, Thổ Nhĩ Kỳ vừa thông báo đang gia tăng các hoạt động thăm dò và khai thác năng lượng tại khu vực phía đông biển Địa Trung Hải. Hy Lạp và Cộng hòa Síp đã ngay lập tức lên án quyết định này và cho rằng
Thổ Nhĩ Kỳ và Cộng hòa Síp cùng tuyên bố chủ quyền đối với các vùng biển xung quanh Cộng hòa Síp.
Từ tháng 10 năm ngoái, Ankara đã liên tục đưa các tàu khảo sát tới khu vực này, bất chấp cảnh báo từ EU.
Dự kiến trong thời gian tới, chính phủ Thổ Nhĩ Kỳ sẽ có tổng cộng 4 con tàu hoạt động tại đây.
Cùng ngày, phát biểu sau cuộc họp, Bộ trưởng Quốc phòng Hy Lạp và Cộng hòa Síp khẳng định hoạt động khoan thăm dò khí đốt phi pháp của Thổ Nhĩ Kỳ đang thử thách uy tín của EU.
Hai bộ trưởng khẳng định việc mở rộng hành vi khiêu khích và bất hợp pháp của Ankara trong vùng lãnh thổ của đảo Síp là không thể chấp nhận được.
Trước đó ngày 15 tháng 7, Liên minh châu Âu EU đã thông qua các biện pháp trừng phạt chính trị và tài chính nhằm vào Thổ Nhĩ Kỳ.
Bao gồm cắt giảm 145,8 triệu euro, tương đương với 164 triệu đô la Mỹ trong các quỹ châu Âu được phân bổ cho Thổ Nhĩ Kỳ vào năm hai nghìn.
Siết chặt hỗ trợ tài chính, hạ cấp đối thoại, tuy nhiên không cắt đứt hoàn toàn.
Bộ Quốc phòng Ả Rập Xê Út vừa thông báo quyết định đồng ý cho binh sĩ Mỹ tới đồn trú.
Đây được xem là động thái nhằm hỗ trợ Washington để tăng cường bảo đảm an ninh khu vực.
Trong một thông báo, Bộ Quốc phòng Ả Rập Xê Út nhấn mạnh dựa trên nguyên tắc hợp tác chung giữa Ả Rập Xê Út và Mỹ.
Cũng như nguyện vọng cùng duy trì an ninh và ổn định của khu vực, Quốc vương Salman đã thông qua quyết định cho phép binh sĩ Mỹ đồn trú.
Cùng ngày, Lầu Năm Góc cho biết quyền Bộ trưởng Quốc phòng Richard Spencer đã cho phép triển khai các nhân viên quân sự và vũ khí của Mỹ tới Ả Rập Xê Út.
Đồng thời khẳng định động thái này sẽ tăng cường thêm năng lực phòng thủ trong bối cảnh xuất hiện những mối đe dọa đang nổi lên và hết sức rõ ràng.
Các nguồn tin cho biết quân đội Mỹ sẽ điều động vài trăm binh sĩ cùng các máy bay và tên lửa phòng không tới Ả Rập Xê Út.
Động thái này đã được chuẩn bị trong nhiều tuần qua và không phải là một sự đáp trả đối với việc Iran bắt giữ tàu chở dầu của Anh ở vịnh Persian.
Trong quá khứ, Ả Rập Xê Út từng cho binh sĩ Mỹ đồn trú trong khoảng thời gian kéo dài tới 12 năm.
Trong bối cảnh căng thẳng chính trị và thương mại giữa Nhật Bản và Hàn Quốc chưa có dấu hiệu hạ nhiệt và có nguy cơ đe dọa nguồn cung thiết bị điện tử trên toàn cầu.
Tổng thống Mỹ Donald Trump vừa bày tỏ sẵn lòng giúp hai đồng minh lâu đời tại Đông Bắc Á này giải quyết mâu thuẫn.
Phát biểu tại Nhà Trắng, Tổng thống Mỹ Donald Trump cho biết ông đã nhận được lời đề nghị giúp đỡ từ người đồng cấp Hàn Quốc Moon Jae-in.
Tổng thống Hàn Quốc đã nói với tôi rằng có nhiều căng thẳng giữa Hàn Quốc và Nhật Bản liên quan đến vấn đề thương mại.
Nhật Bản có những sản phẩm mà Hàn Quốc muốn và ông Moon đã đề nghị tôi can dự. Có thể tôi sẽ hỗ trợ nếu cả hai nước đều đưa ra đề nghị.
Mâu thuẫn giữa Hàn Quốc và Nhật Bản phát sinh từ các quyết định của Tòa án tối cao Hàn Quốc yêu cầu các công ty Nhật Bản bồi thường cho những nạn nhân phải lao động cưỡng bức trong thời gian từ năm 1910 tới cuối chiến tranh thế giới thứ hai.
Dù Tokyo luôn cho rằng vấn đề bồi thường đã được hai bên dàn xếp trong hiệp định ký kết năm 1965, nhưng các luật sư Hàn Quốc vẫn tiếp tục thực hiện quyết định của tòa án.